Ngày hôm qua 26 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn tổ chức họp báo thông tin.
Về hội thi sản phẩm thủ công mỹ nghệ Việt Nam năm 2022.
Hội thi nhằm tôn vinh, khơi dậy và khuyến khích các nghệ nhân, thợ giỏi phát huy ý tưởng sáng tạo.
Kỹ thuật, mỹ thuật, ứng dụng cao và đáp ứng được các tiêu chí về phát triển bền vững.
Trong thời kỳ hội nhập quốc tế.
Sản phẩm dự thi là sản phẩm thủ công mỹ nghệ của nghệ nhân, thợ giỏi và nhóm nghệ nhân, thợ giỏi.
Các nhà thiết kế các sản phẩm thủ công mỹ nghệ thuộc tất cả các nhóm nghề thủ công.
Như mây tre lá, gốm sứ, theo ren, dệt, điêu khắc gỗ, sơn mài, khảm trai, kim khí.
Mỹ nghệ sừng, chạm khắc đá, đáp ứng được tiêu chí theo quy chế hội thi ban hành.
Ban tổ chức yêu cầu sản phẩm dự thi phải là sản phẩm mới do chính các tác giả.
Hoặc nhóm tác giả sáng tác, không phải là sản phẩm sao chép, sản phẩm chưa đạt giải thưởng.
Tại các hội thi khác ở trong và ngoài nước.
Thời gian và địa điểm tổ chức hội thi từ tháng 10 đến tháng 11 năm 2020 tại thành phố Hà Nội.
Cụ thể, thời gian tiếp nhận sản phẩm từ ngày 25 đến ngày 30 tháng 10 năm 2020.
Thời gian chấm thi từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 11 năm 2020.
Lễ trao giải được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức lễ trao giải.
Trong dịp kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Bộ Canh Nông.